Mới đây, Hà Nội đã công bố phương án cuối cùng cho kỳ thi vào lớp 10.
Thay vì phương án thi vào các ngày mùng 10 và 11 tháng 6 như theo kế hoạch.
Thì ngày thi đã được điều chỉnh sang các ngày 12, 13 tháng 6 với thí sinh thi vào công lập không chuyên.
Bên cạnh đó, Sở Giáo dục và Đào tạo cũng đã có những điều chỉnh về thời gian làm bài thi.
Cũng như có phương án xét tuyển riêng cho các đối tượng là F0, F1 và F2.
Những thay đổi liên tục cộng với thời gian gấp gáp cũng phần nào khiến cho thí sinh và phụ huynh lo lắng, băn khoăn.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 và để đảm bảo an toàn cho kỳ thi.
Hà Nội đã chia thí sinh thành ba nhóm.
Nhóm 1 gồm F0, F1 được đặt cách tuyển thẳng, nhóm 2 là các F2 được xét tuyển theo học bạ.
Nhóm ba là các thí sinh tham dự kỳ thi.
Cũng theo Sở Giáo dục và Đào tạo, những thí sinh được tuyển thẳng sẽ không ảnh hưởng tới chỉ tiêu của trường.

Đồng tình với việc có thể xét đặc cách cho F0, F1 mà không ảnh hưởng đến chỉ tiêu.
Nhưng xét tuyển cả F2 thì vẫn còn.
Nhiều băn khoăn bởi thực tế các đối tượng này không phải cách ly tập trung.
Nên điều kiện ôn luyện vẫn được đảm bảo như các thí sinh khác.
Vì thế, việc tham gia dự thi của F2 là cần thiết để đảm bảo công bằng. Các cháu thuộc diện F2 là những cháu được cách ly tại nhà, tại gia đình và tất cả những cháu.
Học sinh mặc dù không thuộc diện F2 thì các cháu trong thời gian vừa qua thì các cháu cũng phải tự học ôn thi ở nhà. Và vì vậy thì tất cả các điều kiện của các cháu F2 và các cháu học sinh bình thường khác là tương đồng. Chính vì vậy thì tôi không đồng nhất cái phương án là xét tuyển theo hồ sơ.
Đối với các thí sinh, đối với các cháu thuộc diện F2.
Bên cạnh đó, việc điều chỉnh rút ngắn thời gian làm bài thi.
Cũng như điều chỉnh đề thi đột ngột đã khiến nhiều thí sinh cũng như giáo viên lo lắng.
Bởi lâu nay các em đã làm quen với cấu trúc đề và khung thời gian cũ.
Thời gian bị rút ngắn đi từ 120 phút còn 90 phút.
Và những môn phụ là 45 phút thì em cảm thấy là.
Nếu mà đề mà rơi vào form đề khó, form đề nâng cao.
Thì em nghĩ là rất khó cho những bạn mà không học giỏi.
Còn nếu mà đề rơi vào những phần cơ bản thì em nghĩ là có thể làm được.
Kiến thức thì chúng tôi đã chuẩn bị cho các con rất tốt rồi.
Nhưng bây giờ nó chỉ có thay đổi về thời gian thôi.
Và chúng tôi đang chỉ băn khoăn mong chờ sở cho chúng tôi có cơ hội.
Ờ.
Hình dung tốt hơn nữa về cái nội dung của đề thi.
Là sẽ có co lại về nội dung hay không, hay vẫn giữ nguyên về nội dung.
Mới đây, Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Việc cắt giảm thời gian thi mục đích là để giảm áp lực cho học sinh.
Tuy nhiên, cấu trúc đề thi vẫn đảm bảo theo quy định 4 mức độ.
Nhận biết, thông hiểu, vận dụng và vận dụng cao.
Có thể nói, thời gian qua, việc học và ôn tập của khối lớp 9 năm nay.
Chịu nhiều ảnh hưởng do diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Chính vì thế, những quyết sách ổn định, hợp lý, tránh xáo trộn tâm lý.
Chính là liều thuốc tinh thần tốt nhất với các em lúc này.